Xuất hiện ở khoảng 2 phần 3 của khu vực với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 35 đến 36 độ. Riêng khu vực ven biển phía đông, các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định ít chịu tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng hơn, vì thế mà nền nhiệt trong ngày hôm nay.
Sẽ dao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ. Còn trong đêm muộn và sáng sớm ngày mai, Bắc Bộ sẽ đón một đợt không khí lạnh tràn xuống nước ta, kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m, nó sẽ gây ra mưa dông ở khu vực vùng núi và Trung Du.
Sang đến ngày mai mưa sẽ mở rộng ra toàn bộ khu vực miền Bắc.
Dự báo đợt mưa của không khí lạnh và hội tụ gió trên mực 1.500 m ở Bắc Bộ sẽ kéo dài liên tục trong cả tuần tới.
Vùng núi và Trung Du sẽ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và có rông.
Vì thế ở các tỉnh vùng núi phía Bắc trong những ngày tới cần phải đề phòng đến nguy cơ xảy ra lũ quét và trượt lở đất đá.
Cùng chịu chung tác động của vùng thấp nóng phía Tây, vì thế mà nắng nóng cũng là xu thế thời tiết ở các tỉnh miền Trung trong ngày hôm nay.
Cả một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên tiếp tục xuất hiện nắng nóng trên diện rộng, với mức nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Trong đó khu vực vùng núi phía Tây như là Hồi Xuân, Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay là cả Tam Kỳ sẽ xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ cao từ 37 đến 38 độ.
Và đây sẽ vẫn là những điểm nắng nóng gai gắt ở các tỉnh miền Trung.
Đến khi có tác động của không khí lạnh từ phía bắc tràn xuống, khu vực phía bắc của miền Trung sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Nắng nóng ở Trung Bộ sẽ thu hẹp lại, chỉ còn xuất hiện ở các tỉnh Trung Trung Bộ.
Và đến ngày 28 tháng 5 thì cả miền Trung sẽ chấm dứt hoàn toàn nắng nóng.
Trong khi đó các tỉnh phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn đang hoạt động.
Dưới tác động của đới gió ẩm này thì trong chiều và tối nay.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và có rông.
Đáng lưu ý là những điểm mưa vừa mưa to có khả năng xuất hiện ở khu vực Đà Lạt, Tây Ninh, Bạc Liêu và cả Cà Mau.
Với lượng mưa trong chiều tối nay có thể lên tới 30 bốn mươi mm.
Còn về nhiệt độ thì ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ giảm xuống còn 32 ba mươi ba độ.
Có nơi nhiệt độ cao 34 độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ từ đêm nay trở đi sẽ có mưa rào và có rông rải rác.
Ở các vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Vùng biển phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Cũng có mưa rào và rông rải rác nên cần phải đề phòng hiện tượng tố, lốc và gió giật mạnh.
Trong khi đó, khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trời không mưa, gió nam đến đông nam cường độ cấp 4.
Sẽ khá thuận lợi cho các hoạt động của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.